Thưa quý vị và các bạn, rãnh áp thấp đi qua khu vực Bắc Bộ đã suy yếu.
Vì thế trong đêm nay miền Bắc mưa sẽ giảm đi đáng kể.
Chỉ còn xuất hiện ở khu vực Trung Du và vùng núi như Hà Giang, Cao Bằng, Bắc Cạn.
Tuyên Quang và Lạng Sơn với lượng mưa trong khoảng từ 5 đến 15 mm.
Trong khi đó ở khu vực Trung Du và vùng đồng bằng trời nhiều mây và không có mưa nữa.
Nền nhiệt ban đêm ở Bắc Bộ thì vẫn khá là mát mẻ với mức nhiệt phổ biến trong khoảng từ 24 đến 27 độ.
Sao đến ngày mai, dạnh áp thấp tiếp tục yếu hơn, vùng áp thấp phía Tây phát triển trở lại.
Vì thế các tỉnh miền Bắc trời sẽ quay trở lại với tiết trời nắng sớm.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai trên toàn Bắc Bộ sẽ đồng loạt tăng lên ngưỡng 34 ba mươi năm độ.
Trời sẽ oi bức.
Thậm chí là tại khu vực Mường Tè, Mường Lay, Mường La và Hòa Bình.
Nhiệt độ sẽ tăng nhanh lên mức 36 ba mươi bảy độ.
Trong khi đó, ở thủ đô Hà Nội, mức nhiệt cao nhất trong ngày mai cũng ở ngưỡng xấp xỉ 36 độ.
Vùng thấp nóng mở rộng trở lại, đồng nghĩa với nắng và nóng sẽ gia tăng.
Ở hầu khắp các tỉnh thành miền Trung trong ngày mai.
Dự báo suốt một dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến tận Phú Yên.
Thậm chí là cả phần phía bắc của tỉnh Khánh Hòa.
Loạt xảy ra nắng nóng với mức nhiệt cao trong khoảng từ 35 đến 37 độ.
Các điểm vùng núi phía tây của miền Trung nhiệt độ sẽ ở mức cao hơn.
So với nền nhiệt chung từ 2 cho đến 3 độ, giữ ở ngưỡng từ 38 đến 39 độ.
Chỉ riêng đối với các tỉnh từ Khánh Hòa trở vào đến Bình Thuận.
Nhiệt độ giữ ở ngưỡng từ 34 đến 35 độ.
Gió mùa Tây Nam ở phía Nam ngày mai bước vào giai đoạn thoái trào ngắn.
Vì thế mà chiều và tối mai ở Tây Nguyên và Nam Bộ mưa sẽ giảm từ diện nhiều nơi.
Xuống mức giải rác và nhiệt độ sẽ tăng nhẹ trở lại.
Ở Tây Nguyên, nhiệt độ phổ biến mức từ 33 đến 35 độ.
Ở Nam Bộ nhiệt độ sẽ trong khoảng từ 34 đến 36 độ.
Nóng cục bộ sẽ tái xuất hiện một số nơi thuộc khu vực miền Đông Nam Bộ.
Trên biển ở khu vực phía đông bắc của khu vực phía Bắc Biển Đông.
Tiếp tục có mưa rào và rông rải rác làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống còn 4 đến 10 km.
Còn ở khu vực huyện đảo Trường Sa hay là vùng biển từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau.
Khu vực Cà Mau đến Kiên Giang, dưới tác động của gió mùa Tây Nam cũng xuất hiện mưa rào và rông về chiều và tối.
Làm cho tầm nhìn bị giảm thấp xuống còn 4 đến 10 km trong mưa, kèm theo đó là nguy cơ về tố lốc và gió giật mạnh.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.